Tin tức an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với một bị cáo là Lò Văn Nuôi, 36 tuổi, trú tại xã Ia Drang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Ngân Thị Hạnh, là vợ của Nuôi. Theo cáo trạng, quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2020, hai người lại xảy ra cãi nhau nên chị Hạnh đã bỏ về nhà mẹ đẻ ở cùng xã.
5 ngày sau, Nuôi đến yêu cầu vợ quay về nhà nhưng chị Hạnh không đồng ý nên giữa hai người tiếp tục cãi nhau.
Vì bực tức, Nuôi liền vào bếp lấy một con dao chém hai nhát vào đầu và vai đã khiến chị Hạnh ngã xuống đất.
Chị Hạnh được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 43.
2 ngày sau khi gây án, Nuôi đã ra cơ quan công an đầu thú. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lò Văn Nuôi 15 năm tù giam về tội giết người.